Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức triển lãm về phương án thiết kế nâng cấp trụ sở Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân thành phố nhằm trưng bày bản vẽ, sa bàn và thu thập ý kiến của người dân.
Các chuyên gia để hoàn thiện đề án thiết kế.
Dự án nâng cấp trụ sở Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh có khuôn viên rộng hơn 18.000 m2.
Diện tích xây dựng hơn 14.000 m2, bốn mặt tiền gồm đường Lê Thánh Tôn, đường Pasteur, đường Đồng Khởi và đường Lý Tự Trọng. Trụ sở mới sẽ gồm
Tòa nhà 4 tầng hầm và 6 tầng nổi, gồm tất cả các phân khu chức năng, làm việc, tiếp dân, đón khách, hội trường, thư viện, vân vân.
Với mục đích tăng tính tương tác nhiều hơn với người dân, sẽ là nơi làm việc của 8 cơ quan với khoảng 1.700 nhân sự.
Ý tưởng không gian xanh, kiến trúc xanh với việc kết nối mảng xanh của tòa nhà cùng công viên Chi Lăng, công viên bảo tàng lịch sử và đường Nguyễn Huệ.
Dự án này hiện đang được dư luận thành phố rất quan tâm bởi sẽ đem đến một trung tâm hành chính tập trung mới cho thành phố.
Và cũng là một công trình kiến trúc cổ tiêu biểu của thành phố Hồ Chí Minh.